Trong những năm qua, để có thể phát triển số lượng xe buýt vừa bảo đảm phục vụ vận tải hành khách công cộng.
Vừa bảo vệ môi trường, hạn chế khí thải là vấn đề đang được chính quyền Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Do đó, nhiệm vụ phát triển loại hình xe buýt sử dụng nhiên liệu thân thiện với môi trường là mục tiêu cấp thiết.
Cần được tạo điều kiện hết mức để nhân rộng.
Xây dựng giao thông xanh, phương tiện thân thiện với môi trường là giải pháp mà thành phố Hà Nội đang hướng tới.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm không khí.
Để khuyến khích người dân sử dụng giao thông công cộng, hạn chế phương tiện cá nhân.
Thành phố cũng đang xanh hóa phương tiện giao thông công cộng, trong đó có các tuyến xe buýt.
Chúng tôi cũng mong mỏi rằng là thành phố có nhiều những cái xe buýt bằng điện để giảm thải việc ô nhiễm môi trường.
Đấy là điều mong mỏi của tôi, cá nhân tôi và tất cả mọi người dân trong thành phố Hà Nội.
Với 142 xe buýt điện và 139 xe buýt sử dụng khí thiên nhiên.
Theo thống kê của các chuyên gia.
Sau 2 năm triển khai.
Số lượng xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch đã giúp giảm 32 triệu kg CO2.
Ủy ban thành phố đã và đang yêu cầu Sở Thông.
Trung tâm giao thông công cộng là hoàn thiện cái đề án chuyển đổi năng lượng diesel.
Hóa thạch sang năng lượng điện và năng lượng xanh.
Mặc dù được xác định là xu hướng tất yếu.
Thế nhưng quá trình chuyển đổi sang sử dụng xe buýt điện tại thủ đô Hà Nội vẫn còn những khó khăn nhất định.
Điển hình như chi phí đầu tư phương tiện xanh cao từ 2.
Lần so với xe buýt truyền thống sử dụng diesel.
Bên cạnh đó là nguồn lực đầu tư cơ sở hạ tầng liên quan đến trạm sạc điện.
Hệ thống trạm biến áp, nguồn cấp điện, hệ thống điều khiển.
Các doanh nghiệp mong muốn sớm được tháo gỡ.
Cũng như các đầu tư khác thì cần một cái quỹ đất lớn.
Các đơn vị vận tải, trong đó công ty Bảo Yến cũng rất kính mong là quan tâm.
Để cho đơn vị được thuê những quỹ đất sạch phục vụ.
Cho cái hoạt động xe buýt.
Chỉnh sửa để chúng ta đầu tư vào cái chỗ nào là hợp lý nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới chúng ta cũng phải có những cái triển khai.
Để làm sao có thể là đẩy mạnh tất cả các cái hình thức giao thông.
Nó theo hướng tối ưu hơn.
Với mục tiêu xanh hóa giao thông công cộng.
Vài năm trở lại đây, Hà Nội đang thực hiện từng bước cụ thể hóa mục tiêu.
Trong đó, kế hoạch sử dụng xe buýt điện để thay thế hàng loạt tuyến xe buýt truyền thống.
Trong số 1.880 dự án đầu tư sản xuất kinh doanh ngoài khu công nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương có 127 dự án chậm tiến độ.
Triển khai không bảo đảm quy định.
Nhằm tháo gỡ vướng mắc khó khăn đối với các dự án chậm tiến độ.
Không bảo đảm quy định. Sở Kế hoạch và Đầu tư Hải Dương đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Để kiểm tra, phân loại và đề xuất phương án xử lý.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Cục Thuế Hải Dương và các địa phương.
Thực hiện rà soát tổng hợp các dự án còn vướng mắc về thủ tục đất đai.
Còn nợ nghĩa vụ tài chính, dự án vướng mắc trong công tác bồi thường.
Giải phóng mặt bằng để tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Có phương án tháo gỡ.
Hiện 127 dự án chậm tiến độ triển khai không bảo đảm quy định.
Có tất cả ở các địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo khoa học.
Đánh giá hiện trạng và đề xuất toàn diện quy hoạch cao độ nền thoát nước mặt thành phố Đà Nẵng.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm, then chốt được các đại biểu tập trung thảo luận.
Tại hội nghị là hoàn thành xây dựng, phê duyệt đồ án điều chỉnh quy hoạch chuyên ngành.
Cao độ nền và thoát nước mặt đô thị thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Các đại biểu cho rằng đồ án cần phải xác định cụ thể các khu vực có.
Dành để xây dựng và các khu vực phải cấm xây dựng. Đồng thời cần làm rõ hơn hiện trạng.
Và nguy cơ ngập úng, thời gian ngập, mức độ ngập thể hiện trên một bản đồ.
Để có cái nhìn tổng quan. Ngoài ra, đồ án cũng cần tìm ra hướng giải quyết.
Xây dựng mới các kênh dẫn nước, giảm tải mực nước tại các cửa ra.
Theo các chuyên gia, Đà Nẵng cũng cần xem xét quy hoạch hệ thống đê sông.
Để hạn chế tình trạng ngập úng ở.